Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay các tỉnh miền Bắc sẽ chịu ảnh hưởng thuần túy của khối không khí lạnh biến tính.
Vì thế mà Bắc Bộ vẫn duy trì nhiều mây và hiện tượng sương mù nhẹ tái xuất hiện vào thời điểm nửa đêm trở về gần sáng.
Nền nhiệt đêm nay ở Bắc Bộ tiếp tục tăng.
Ở khu vực vùng núi phía Bắc nhiệt độ sẽ tăng lên mức 16 mười bảy độ.
Còn ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng thì nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 18 đến 20 độ.
Trời chỉ còn rét nhẹ về đêm và sáng sớm.
Sang đến ngày mai, vùng áp thấp phía Tây sẽ phát triển mạnh về phía đông.
Mang nắng tới sớm trên toàn miền Bắc.
Nền nhiệt Bắc Bộ vì thế mà sẽ tăng cao.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ sẽ giữ ở ngưỡng trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Còn ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ cũng giữ ở ngưỡng từ 23 đến 26 độ.
Cảm giác rét vì thế mà sẽ thu hẹp về đêm và sáng.
Đến trưa và chiều trời nắng ấm áp hơn.
Khí lạnh yếu đi, miền Trung không còn mưa nữa.
Trong đêm nay, một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ sẽ tăng lên mức 19 hai mươi một độ.
Trời chỉ còn se xe lạnh.
Trong khi đó, các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cũng giữ ở ngưỡng từ 22 đến 25 độ.
Trời mát mẻ.
Sao đến ngày mai, vùng thấp phía Tây mở ra.
Gió tây thổi từ Lào sang.
Sẽ đẩy lùi gió đông nam ẩm.
Nên miền Trung sẽ có nắng từ sớm.
Nền nhiệt một dọc từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận.
Sẽ đều tăng lên mức từ 28 đến 31 độ.
Trời nắng ấm.
Không chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Nhưng đang trong giai đoạn chính vụ của mùa khô.
Nên Nam Bộ và Tây Nguyên cũng là những ngày nắng mạnh.
nhiệt độ cao.
Mức nhiệt ngày mai ở Tây Nguyên sẽ phổ biến trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Còn ở Nam Bộ, các tỉnh miền Đông.
Trưa và chiều xảy ra nắng nóng diện rộng với mức nhiệt cao trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Còn ở các tỉnh miền Tây, nhiệt độ sẽ cận ngưỡng nóng trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Trên biển, khí lạnh yếu đi cũng giúp cho thời tiết các vùng biển chuyển tốt nhanh.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió mang hướng đông nam với cường độ chỉ còn ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông.
Gió chuyển hướng đông bắc đến đông, cường độ giảm chỉ còn ở mức cấp 4.
Không nơi nào có mưa rông, giúp cho tầm nhìn xa trên 10 km.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho việc ra khơi bám biển, khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.